Xin chào luật sư Chu Thị Trang Vân, cảm ơn chị đã nhận lời tham gia chương trình.
Chào chị và kính chào khán giả truyền hình.
Thưa luật sư, khán giả Phạm Văn Hòa ở Hà Nội hỏi, tôi và gia đình có hộ khẩu thuộc phường Đội Cấn, quận Ba Đình.
Có nhu cầu mua bảo hiểm y tế thì liệu có được lựa chọn bệnh viện hiện có trong quận không, hay chỉ mua rồi phải chịu theo sắp xếp tùy ý của bên bán, và nếu được lựa chọn thì phải làm như thế nào?
Theo tôi tìm hiểu thì ở quận Ba Đình có các bệnh viện như Bệnh viện Xanh Pôn, Bệnh viện Melatech, Bệnh viện Đa khoa Hồng Ngọc, Bệnh viện Hữu Nghị, Bệnh viện Phụ sản, Bệnh viện 354. Liệu tôi có được lựa chọn một trong các bệnh viện này hay không?
Theo quy định tại điều 26 của Luật Bảo hiểm y tế thì người tham gia bảo hiểm y tế có quyền được đăng ký khám bệnh, chữa bệnh bảo hiểm y tế ban đầu tại một cơ sở khám chữa bệnh tuyến xã, tuyến huyện hoặc là tương đương, trừ những trường hợp được đăng ký tại cơ sở khám chữa bệnh thuộc tuyến tỉnh hoặc là tuyến trung ương theo quy định của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Các bệnh viện mà bạn kể trên thì đều thuộc danh sách các cơ sở khám chữa bệnh ban đầu tuyến thành phố trung ương.

Đây là những hình ảnh được người dân ghi lại tại chợ Vinh, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Theo đó, hàng hóa hư hỏng sau đợt ngập vào hai ngày 15 và 16 tháng 10 vừa qua được tiểu thương tập kết tại đây, bốc mùi nồng nặc, gây cản trở giao thông và ảnh hưởng đến sức khỏe người dân.
Đề nghị các cơ quan chức năng nhanh chóng giải quyết vấn đề này.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
hẹn gặp lại